Ha lúa khu vực miền núi chưa được thu hoạch và hơn 1.000 ha rau màu đang phát triển. Các hồ nước đang ở mức dung tích 40%, tất cả đã sẵn sàng phương án sơ tán dân khi cần. Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, các huyện cũng đã lên phương án sơ tán cho hơn 2.200 hộ dân.
Tại những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất như Phong Điền, A Lưới, Nam Đông, Phú Lộc.
Nghệ An và Hà Tĩnh cũng đang lên phương án xả nước cho hơn 1.000 hồ chứa lớn nhỏ.
Rút kinh nghiệm từ những năm trước để hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động thực hiện tốt công tác phòng chống lụt bão.
Chủ động trước mọi tình huống.
Cùng với việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Công an Hà Tĩnh luôn xác định việc tham gia công tác phòng chống bão lũ là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Công an các huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn luôn chú trọng làm tốt công tác phòng chống lụt bão.
Cứu hộ cứu nạn sát với tình hình thực tế, đồng thời trang bị cho công an các huyện, thành phố, thị xã.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy nhiều cano, xuồng máy có công suất lớn.
Và hàng nghìn phao cứu sinh cùng áo phao chuyên dụng để chủ động triển khai nhiệm vụ ứng cứu khi cần thiết.
Tỉnh đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh ban hành công văn chỉ đạo lãnh đạo các đơn vị địa phương quan tâm đến công tác phòng chống bão lụt, cứu hộ cứu nạn, duy tu bảo dưỡng tàu xuồng và tập huấn cho các cán bộ chiến sĩ về công tác lái xuồng, đáp ứng được tất cả các cái phương tiện về phao cứu sinh, rồi áo phao và các cái tàu xuồng. Thời gian này, lực lượng công an tại các đơn vị đang tăng cường bám nắm địa bàn.
Tiến hành kiểm tra giả soát các vị trí sung yếu, dễ xảy ra tình trạng lũ quét, sạt lở đất.
Ngập lụt sâu để phối hợp với chính quyền địa phương có phương án di rời dân.
Cắm các biển cảnh báo vùng nguy hiểm đảm bảo an toàn cho người dân khi có tình huống xảy ra.
Đồng thời sẵn sàng cơ động lực lượng để thực hiện nhiệm vụ.
Cùng với chuẩn bị nguồn lực theo phương châm 4 tại chỗ.
Để tạo thế chủ động trong ứng phó với bão lũ, bên cạnh trang bị đầy đủ các phương tiện.
Thiết bị phục vụ nhiệm vụ, công an tỉnh còn tập trung làm tốt công tác tập huấn.
Nâng cao kỹ năng vận hành các phương tiện đường thủy và các kỹ năng cứu hộ.
Cứu nạn cần thiết cho cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị.
Qua đó, góp phần giúp lực lượng phản ứng nhanh hơn trong mọi tình huống.
Nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, hạn chế thấp nhất những thiệt hại do bão lũ có thể gây ra.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo phòng, tham mưu cho công an tỉnh là chỉ đạo công an các huyện, thành phố, thị xã và các đơn vị liên quan là bảo dưỡng.
Sửa chữa các phương tiện sẵn có để phục vụ công tác phòng chống bão lụt.
Đồng thời là chúng tôi phối hợp là kiểm tra các cái điểm đê sung yếu, đê biển, đê sông và các cái lòng hồ đập.
Để đề xuất khắc phục sửa chữa trước mùa mưa lụt.
Là một trong những địa phương hàng năm thường phải gánh chịu hậu quả nghiêm trọng của bão lũ gây ra.
Đe dọa trực tiếp tới tính mạng và tài.
Sản của nhân dân, lực lượng công an huyện Cẩm Xuyên đã kịp thời tham mưu cho chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới từng hộ dân cách phòng chống, ứng cứu.
Đồng thời, có phương án khoanh vùng từng địa bàn dễ xảy ra ngập lụt để sơ tán dân đến nơi an toàn.
Hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Công an huyện Cẩm Xuyên đã chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền.
Xây dựng các phương án, kế hoạch để phòng chống công tác bão lũ. Bên cạnh đó thì lực.
trong thời gian của nhân dân lực lượng công an huyện cẩm xuyên đã kịp thời tham mưu cho chính quyền địa phương
Để có các phương án cụ thể ứng cứu kịp thời, giảm thiệt hại liên quan đến do thiên tai gây ra. Với phương châm tích cực, chủ động, kịp thời, hiệu quả, phòng là chính, phát huy tối đa nguồn lực bốn tại chỗ.
Các đơn vị trong toàn lực lượng đã tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền các địa phương.
Trong việc xây dựng các kế hoạch triển khai phối hợp giữa các lực lượng trong công tác phòng chống bão lũ trên địa bàn.
Góp phần hạn chế thiệt hại về người và tài sản khi cơn bão đi qua.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.